Thông tin Võ Oanh Lệ Hằng sinh năm 1980, thường trú tại xã Thạch Phú, huyện Vĩnh Cửu, ôm 3,6 tỷ đồng tiền hụi bỏ trốn.
Ngay sau khi có thông tin, Công an xã Thạch Phú đã phối hợp với các đội nghiệp vụ Công an huyện Vĩnh Cửu.
Tập trung lực lượng rà soát và xác định chủ hụi là Võ Oanh Lệ Hằng, là người địa phương đã bỏ trốn khỏi nhà trước đó nhiều ngày.
Đến ngày 18 tháng 5, đối tượng này đã ra đầu thú tại cơ quan công an, nhưng tiền hụi của hơn 130 công nhân trong 60 dây hụi thì khó có thể lấy lại được.